Từ những năm đầu thế kỷ 20, nhiều người làng Bàn Môn nói riêng và các làng thuộc xã Lộc An ngày nay nói chung đã có tinh thần yêu nước kháng Pháp.
Sớm được tiếp xúc với những người yêu nước và cách mạng cũng như truyền thống gia đình.
Chàng thiếu niên Lê Đức Anh đã đọc báo chí tiến bộ và tìm hiểu về chủ nghĩa cộng sản, về Nguyễn Ái Quốc.
Và tham gia phong trào đấu tranh đòi độc lập cho đất nước, tự do cho dân tộc.
Hoạt động cách mạng từ trong một gia đình có truyền thống, đồng chí Lê Đức Anh đã từng bước trưởng thành.
Và có nhiều thành tích gắn với vùng quê sông nước Lộc An, Phú Lộc và Vinh Phú, Phú Vang.
Càng ngày càng có nhiều thanh niên trong vùng đã noi theo tấm gương đồng chí để tham gia hoạt động cách mạng.
Gây dựng phong trào ngày càng lớn mạnh.
Dòng họ Lê đã có những bậc tiền bối trong các cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Qua hai cuộc kháng chiến đó thì nổi bật đó là.
Có đại tướng Lê Đức Anh, chúng tôi là những thế hệ con cháu lớp sau này.
Thì cũng noi theo truyền thống yêu nước của đại tướng để giáo dục con cháu đi theo lý tưởng cách mạng.
Với truyền thống quý báu quê hương đã có nhiều người con ưu tú, nhân tài của đất nước.
Đó là một trong những cái truyền thống mà được là Đảng bộ và chính quyền.
Lấy đó để tập trung giáo dục.
Phát huy truyền thống quê hương gia đình, nhiều người con cháu trong gia đình đại tướng.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh đã không ngừng học tập, rèn luyện.
Các cơ quan đơn vị trên địa bàn xã Lộc An cũng đã cố gắng xây dựng các hoạt động thiết thực.
Noi gương đồng chí Lê Đức Anh.
Trường đứng trên địa bàn của có một di tích lịch sử cách mạng quốc gia, đó đình Bằng Môn.
Và di tích nhà văn hóa Đại tướng Lê Anh.
Thì nhà trường đã tổ chức cho cán bộ.
Giáo viên học sinh là tham gia hoạt động lao động vệ sinh.
Cũng như tham gia về học tập di lịch sử của đình Bằng Môn cũng như là Đại tướng Lê Đức Anh.
Kế thừa và phát huy những giá trị truyền thống quý báu tốt đẹp đó.
Đảng bộ đã qua nhiều thế hệ đã tập trung lãnh chỉ đạo nhân dân xã nhà.
Đạt được những kết quả đáng kể, tập trung lãnh đạo nhân dân xã nhà trên tất cả các lĩnh vực.
Quê hương Bản Môn.
Xã Lộc An ngày nay đã đổi thay, ngày càng phát triển, xứng đáng với quê hương anh hùng.